Cho đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi cho gần 528.000 bệnh nhân trong tổng số hơn 756.000 ca mắc.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca COVID-19 nặng phải thở máy ngày càng giảm.
Và trong vòng 48 giờ qua thì thành phố Hà Nội đã không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là hiện tại cả nước đã có 16 tỉnh thành phố qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Trong vòng 24 giờ qua đã thực hiện gần 163.000 xét nghiệm cho hơn 432.400 lượt người.
Về công tác tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến nay là gần 38,4 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là trên 30,4 triệu liều và tiêm mũi hai là gần 8 triệu liều.